Cơ quan công an đã điều tra và chứng minh đó là một người và là cháu Nguyễn Văn Hợp.
Quan trọng hơn nữa là cơ quan điều tra thu thập được những tài liệu cho thấy.
Nguyễn Thị Sâm, mẹ kế của cháu bé có liên quan đến cái chết của Hợp.
Tuy nhiên, lợi dụng lúc cơ quan điều tra tập trung khai quật tử thi.
Xác định nguyên nhân tử vong của cháu bé thì Sâm đã bỏ trốn.
Trong gần 20 năm sau đó, cơ quan công an huyện Phúc Thọ đã trải quân ra khắp Bắc Trung Nam.
Để tìm kiếm dấu vết của Nguyễn Thị Sâm, nhưng chị ta vẫn bặt vô âm tín.
Người đàn bà này đã đi đâu và làm thế nào để trốn tránh được sự truy lùng gắt gao của cơ quan công an?
Trong suốt một thời gian dài như vậy.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần cuối của chương trình.
Nguyễn Thị Sâm. Ngoài những ám ảnh về tội ác với cháu bé, Nguyễn Thị Sâm còn một nỗi lo sợ thường trực là bị truy bắt.
Vì lúc này ngoài chị ta, các con nhỏ không còn nơi nương tựa nào khác.
Nỗi sợ hãi ngày một lớn khiến Sâm không một lần dám liên hệ với người thân.
Dù thời điểm những năm 2000, các phương tiện di chuyển và liên lạc đã cải tiến hơn.

Đi chùa nhiều hơn và gá nghĩa với một người đàn ông cao tuổi có uy tín tại địa phương.
Bằng việc nương tựa vào người đàn ông này, Nguyễn Thị Sâm tin rằng.
Sẽ tránh được sự nghi ngờ của chính quyền sở tại cũng như các cơ quan pháp luật.
Thế nhưng người tính không bằng trời tính.
Như thể trừng phạt cho tội ác năm xưa của Sâm.
Ông trời không dưới một lần bắt chị ta phải nếm trải tai ương.
để thống tận cùng với người đàn ông cao tuổi
Đau đớn tuyệt vọng mà những người thân của cháu Hợi đã phải gánh chịu.
Vừa sinh con cho người chồng thứ ba được đứa con trai.
Thì ông này cũng bỏ mẹ con Sâm để về với cát bụi.
Trải qua ba cuộc hôn nhân ngắn ngủi.
Rốt cuộc Sâm vẫn là góa bụa khi tuổi đời chưa cập bến 40.
Ở tuổi ngũ tuần, trải qua nhiều cay đắng khiến người đàn bà này tin rằng.
Tội lỗi có thể che giấu những người xung quanh.
Nhưng vẫn có một thế lực siêu hình chứng kiến mọi việc.
Nếu không bằng cách này thì Sâm vẫn phải trả giá cho lỗi lầm của mình theo một cách khác.
Bởi thế cầu siêu sám hối được Nguyễn Thị Sâm lựa chọn như một cứu cánh cho tâm hồn.
Con này Phật Thánh đại xá bảo.
Con đã biết tội của con.
Con xin đến đây để con sám hối.
Này Phật Thánh, đại xá bỏ qua cho con.
Và trong những lần sám hối như vậy, chính chị ta đã để lộ thân phận của mình.
Giúp lực lượng truy bắt giải được phép tính cuối cùng của bài toán hóc búa.
Mà họ theo đuổi suốt gần 2 thập niên qua.
Với việc truy bắt thành công đối tượng Nguyễn Thị Sâm.
Để đưa ra xét xử theo đúng pháp luật.
Công an huyện Phúc Thọ cuối cùng đã trả được món nợ đối với người dân xã Hiệp Thuận.
Quan trọng hơn cả là đã khiến nhân dân an tâm, tin tưởng vào các cơ quan thi hành pháp luật của Việt Nam.
An ủi phần nào vong linh người đã khuất.
Chỉ riêng với ông Nguyễn Văn Nhân.
Thì việc Sâm có phải đền tội trước pháp luật hay không?
Cũng không còn nhiều quan trọng.
Vì những khổ đau mất mát mà ông phải gánh chịu là quá lớn.
Không gì có thể bù đắp.
Cùng lúc mất đi hai người con.
Mà người tức chúng khỏi tay lại là người từng được ông thương yêu và tin tưởng.
Bởi thế nỗi đau cảm như thêm sát muối.
Đứa con trai đầu giờ đã nằm sâu dưới ba thước đất.
Đứa con gái thứ hai còn sống nhưng cách xa vời vợi.
Do bị tách khỏi cha và gia đình nội.
Từ khi mới 8 tháng tuổi.
Cộng thêm quãng thời gian dài bị mẹ giấu thân phận.
Nên đứa con gái bé bỏng năm xưa của ông Nhân.
Hoàn toàn không hay biết gì về sự tồn tại của cha mình.
Mãi tới sau này.
Dù mọi sự đã được sáng tỏ.
Thì ông Nhân và con gái vẫn không thể gắn kết.
Sau quãng thời gian dài đằng đắng bị chia cắt.
Bởi thế mà hơn 30 năm đã trôi qua.
Ông Nhân cũng đã ở bên kia con sốc của cuộc đời.
Nhưng vẫn đau đáu vì một ngày.
Cha con, ông cháu.
Được đoàn tụ dưới một mái nhà.
Chúng tôi vừa gửi đến quý vị và các bạn.
Toàn tập hồ sơ vụ án giết người.
Và quá trình trốn tránh cơ quan thi hành pháp luật.
Của đối tượng Nguyễn Thị Sâm.
Sau cùng xin được chia sẻ rằng.
Đã làm điều ác thì sớm hay muộn.
Không bằng cách này cũng bởi cách khác.
Đều phải trả giá cho lỗi lầm đã gây ra.
Phạm tội có lẽ là điều không ai mong muốn.
Nhưng nếu vì lý do nào đó mà tay chót nhúng chàm.
Thì cách sám hối tốt nhất là đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của luật pháp.
Và hơn cả là tránh được những hệ lụy kéo dài.
Như nhân vật trong vụ án mà chúng tôi vừa gửi đến.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.